Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh báo cáo cập nhật tình hình tháng 5 và 5 tháng đầu năm 2019 trước Quốc hội.
Phó Thủ tướng khái quát, mặc dù trong bối cảnh tình hình thế giới diễn biến nhanh, phức tạp.
Xung đột thương mại tiếp diễn khó lường, bệnh dịch trong nước lan nhanh trên diện rộng.
Tác động tiêu cực nhưng xu hướng tích cực trong tình hình kinh tế xã hội vẫn được duy trì.
Mở đầu phiên chất vấn, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh báo cáo cập nhật tình hình tháng 5 và 5 tháng đầu năm.
Năm 2019, ông khái quát trong bối cảnh tình hình thế giới diễn biến phức tạp.
Nhanh, xung đột thương mại tiếp diễn khó lường, bệnh dịch trong nước lan nhanh trên diện rộng.
Tác động tiêu cực, xu hướng tích cực trong tình hình kinh tế xã hội vẫn được duy trì.
Kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định, chỉ số giá tiêu dùng CPI bình quân 5 tháng tăng 2,7.
Thấp nhất trong 3 năm qua. Khu vực nông nghiệp phát triển ổn định, đàn gia cầm tăng 7,1.
Sản lượng thủy sản tăng 6,2%, chỉ số sản xuất công nghiệp tăng 9,4%, trong đó ngành chế biến.
Chế tạo tháng 5 tăng 11,6%, cao nhất so với cùng kỳ 5 năm qua.
Các lĩnh vực văn hóa, xã hội, môi trường tiếp tục được quan tâm, đời sống người dân được cải thiện.
Số hộ thiếu đói giảm 30,5%, đã triệt phá nhiều vụ án lớn về ma túy, đánh bạc trên mạng.
Công tác bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội và các hoạt động đối ngoại tiếp tục.
Được đẩy mạnh. Tuy nhiên, Phó Thủ tướng cũng nhận định cả nước tiếp tục gặp nhiều khó khăn.
Thách thức trong xã hội còn nhiều vấn đề về dư luận bức xúc, người dân quan tâm như đạo đức.
Văn hóa ứng xử, xâm hại trẻ em, gian lận thi cử, tội phạm ma túy, đánh bạc, giết người.
Tai nạn giao thông nghiêm trọng. Thời gian tới, Chính phủ chỉ đạo các bộ ngành địa phương.
Theo dõi sát, chủ động ứng phó với diễn biến tình hình quốc tế trong nước, tiếp tục triển khai.
Quyết liệt đồng bộ các nhiệm vụ giải pháp đã đề ra trên các lĩnh vực, nỗ lực phấn đấu cao nhất.
Quyết tâm thực hiện cho được các mục tiêu, chỉ tiêu kế hoạch năm 2020.